Có thể thấy, một trong những nguyên nhân chính dẫn đến những vụ tai nạn thương tâm nằm ở ý thức của người tham gia giao thông.
Vào ngày 5 tháng 5, trên mạng xã hội lan truyền clip hơn 2 phút, ghi lại cảnh xe buýt tuyến số 56, bến xe Chợ Lớn, Đại học Giao thông Vận tải chạy tốc độ nhanh, lấn làn, vượt lên xe đầu kéo và tạt phần đuôi vào cabin xe này.
Qua xác minh, vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày trên tuyến xa lộ Hà Nội, đoạn dẫn lên cầu Rạch Chiếc, thành phố Thủ Đức, được camera hành trình của một phương tiện khác lưu thông cùng chiều ghi lại.
Do tạt đầu xe đầu kéo nên tài xế xe buýt bị đình chỉ hoạt động, đang viết tường trình vụ việc.
Sau khi sự việc xảy ra, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm đã yêu cầu tài xế ngừng hoạt động, tường trình vụ việc để có hướng xử lý.
Đại diện Hợp tác xã Vận tải Quyết Thắng, đơn vị quản lý tuyến xe buýt trên cho biết, hiện tài xế đang giải trình vụ việc.
Tài xế này hoạt động nhiều năm tại hợp tác xã, chạy tuyến số 8 và 56, chưa từng gây ra sự cố tương tự.
Hợp tác xã sẽ đình chỉ tài xế 3 đến 7 ngày tùy theo mức độ vi phạm.
Đây có lẽ là mức phạt hợp lý mang tính răn đe cho tài xế này để tránh có những va chạm nghiêm trọng hơn xảy ra trong tương lai.